Và điểm qua một số thông tin thời tiết đáng chú ý, tôi thật sự đang rất quan tâm là không biết là tình trạng nắng nóng tại miền Bắc và miền Trung sẽ còn kéo dài đến khi nào, chị Phương Thảo?
Vâng, thưa chị Viu Anh cũng như là quý vị khán giả, theo dự báo thì nắng nóng ở miền Bắc và miền Trung sẽ còn kéo dài cho đến hết ngày hôm nay.
Và trời sẽ bắt đầu dịu mát hơn bắt đầu từ ngày mai, thứ ba và thứ tư.
Nhiệt độ các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ và thủ đô Hà Nội sẽ dao động từ khoảng 29 đến 33 độ C.
Miền Trung nắng nóng sẽ giảm chậm hơn. Ngày hôm nay và ngày mai thì nhiệt độ dao động khoảng từ 35 đến 37 độ C.
Và từ thứ tư thì nắng nóng sẽ dịu dần, chiều tối sẽ có mưa rông và sau đó thì nắng nóng giảm, nhiệt độ sẽ còn khoảng 30 đến 34 độ C.
Tuy nhiên, đáng lưu ý đối với bà con vùng núi Bắc Bộ khi mà thời tiết khu vực liên tục mưa rông và nguy cơ cao sẽ xảy ra lũ quét và sạt lở đất.
Mưa khả năng kéo dài ở khu vực này cả tuần.
Mưa to tập trung vào các ngày từ thứ ba.
Cho tới thứ năm, lượng mưa có thể vượt cả 100 mm.
Bà con lưu ý là mưa cộng dồn từ 5 cho tới 7 ngày, thế nên trượt lở hoàn toàn có thể xảy ra.
Khu vực nguy cơ cao xảy ra sạt lở đợt này đó là Yên Bái, Tuyên Quang, Hà Giang, Lai Châu và vùng núi của tỉnh Quảng Ninh.